Số ca nhiễm dịch COVID-19 ngày càng tăng, Bộ Xây dựng đã gửi Sở Xây dựng và thành phố Đà Nẵng.
Dự thảo tài liệu kỹ thuật hướng dẫn xây dựng bệnh viện giã chiến phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Bộ Xây dựng cũng khẳng định luôn sẵn sàng hỗ trợ thành phố Đà Nẵng để ứng phó với đại dịch này.
Tài liệu kỹ thuật hướng dẫn xây dựng bệnh viện giã chiến bao gồm các nội dung: cơ cấu tổ chức.
Quy mô của bệnh viện giã chiến phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm, hướng dẫn chọn địa điểm.
Sơ đồ công năng, hướng dẫn thi công lắp đặt, hướng dẫn thiết kế hệ thống kỹ thuật.
Và một số mẫu thiết kế kèm theo với quy mô 300, 500 và 800 giường bệnh.
Tại phiên họp thường kỳ ngày 30 tháng 7, Thường trực Thành ủy thành phố Đà Nẵng đã đề nghị.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố đẩy nhanh tiến độ, khẩn trương xây dựng bệnh viện dã chiến.
Tại cung thể thao Tiên Sơn.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp giảm tải tại các bệnh viện, trung tâm y tế đã phong tỏa cách ly.
Để bảo đảm năng lực công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.